Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình phối hợp với Sở Y tế tổ chức trao giấy chứng nhận hoàn thành thời gian cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 cho 75 công dân.
Đây là những công dân trong số 85 công dân đang học tập, công tác ở Liên bang Nga trở về, quá cảnh qua Belarus từ ngày 17 tháng 7.
Qua khám sàng lọc đã phát hiện 6 ca dương tính với covid mười chín.
Các công dân hết thời gian cách ly tập trung tiếp tục thực hiện cách ly địa phương trong 14 ngày để theo dõi tình hình sức khỏe.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã phối hợp với các cơ quan, đơn vị bố trí xe đưa công dân để trở về địa phương.